Tại Hà Nội, Ban Cứu trợ Trung ương, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 đã tiếp nhận ủng hộ 500 máy thở MV20 cùng tiền mặt và các trang thiết bị y tế từ các nhà hảo tâm.
Tới dự và tiếp nhận có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tiếp nhận 500 máy thở MV20 trị giá 120 tỷ đồng từ Đại học Văn Lang cùng Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 11 tỷ 700 triệu tiền mặt từ cá nhân đồng chí Trương Quốc Chính, Ban Chỉ huy Quân sự tỉnh Phú Thọ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao sự chung tay ủng hộ của các cá nhân, tập đoàn là rất kịp thời và cần thiết để chính phủ, các y bác sĩ, chiến sĩ bộ đội công an trên tuyến đầu chống dịch có thêm nguồn lực để tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ.
Tính từ ngày 31 tháng 7 đến nay, toàn quốc đã tiếp nhận ủng hộ bằng tiền và hiện vật trị giá lên tới hơn 2.000 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền và hiện vật tiếp nhận đã được Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Chính phủ và Ban chỉ đạo hỗ trợ mua các thiết bị y tế, vật tư y tế và hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch bệnh theo đúng quy định.